Tại đền thờ Âu Lạc trên đỉnh núi Phượng Hoàng thuộc khu du lịch Thác Pren, tỉnh Lâm Đồng.
Hôm nay cũng đã long trọng tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương với sự tham dự của lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh cùng đông đảo nhân dân và du khách.
Từ sáng sớm, hàng nghìn người đi theo đám rước, lễ vật dâng cúng trên cung đường.
Từ đền Trung qua công viên Âu Cơ đến đền Thượng.
Lễ tế các vị vua Hùng đã diễn ra theo nghi thức truyền thống, trang nghiêm, thành kính.
Sau nghi thức tế lễ truyền thống, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng, các sở, ban, ngành, các huyện, thành phố.
Cùng đông đảo người dân và du khách đã dâng hương, dâng cúng lễ vật bày tỏ lòng thành kính.
Tưởng nhớ và biết ơn quốc tổ, cội nguồn, biết ơn các thế hệ cha ông, các anh hùng liệt sĩ.
Đã anh dũng chiến đấu ngoan cường vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ, trò chơi dân gian mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống.
Như hội thi leo cột, bịt mắt bắt vịt, cờ tướng múa sạp, phiên chợ ẩm thực với các món ăn.
Đã thu hút hàng nghìn người dân và du khách tham gia hưởng ứng.
Sáng nay tại khu tưởng niệm các vua Hùng tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc.
Phường Long Bình, thành phố Thủ Đức. Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Năm Giáp Thìn 2024 với chủ đề Nhớ ơn Quốc tổ Hùng Vương.
Tham dự có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Văn Mãi, đại diện lãnh đạo các sở, ban ngành, đoàn thể thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh. Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Kim Yến.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, ngày 10 tháng 3 năm Giáp Thìn 2024, những người con đất Việt trên khắp.
Mọi miền đất nước đều thành kính hướng về quốc tổ Hùng Vương, tưởng nhớ tổ tiên, bậc tiền nhân.
Đã tạo dựng nên nước Việt Nam giàu đẹp. Để nhớ ơn tổ tiên và bao thế hệ cha anh đi trước.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung nỗ lực phấn đấu không ngừng trong cuộc sống, lao động, học tập.
Để xứng đáng làm người kế thừa lớp hậu sinh, tập trung nâng cao tinh thần thi đua lao động.
Sáng tạo, góp phần vào.
Công cuộc kiến tạo, phát triển, hội nhập của đất nước, của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 10 tháng 3 năm Giáp Thìn, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ đã long trọng.
Tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương năm 2024 tại đền thờ Vua Hùng, quận Bình Thủy.
Trong không khí trang nghiêm của ngày giỗ tổ, với tấm lòng thành kính tri ân công đức, lãnh đạo.
Thành phố Cần Thơ và một số tỉnh thành khu vực phía Nam cùng các đại biểu đại diện các sở.
Ban ngành, cán bộ, chiến sĩ và nhân dân địa phương thực hiện nghi thức dâng hương.
Dâng lễ vật tưởng niệm các vị vua Hùng tại khu vực đền thờ vua Hùng, thành phố Cần Thơ.
Năm 2024 là mốc son quan trọng đánh dấu chặng đường tròn 20 năm thành phố Cần Thơ trực thuộc Trung ương.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nghị.
Quyết nhiệm vụ năm 2024, tiếp tục tăng cường công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch.
Vững mạnh, tập trung đẩy nhanh các tiến độ công trình, dự án trọng điểm, thúc đẩy phát triển.
Kinh tế xã hội thành phố, phấn đấu đưa thành phố Cần Thơ là động lực cho sự phát triển chung của vùng.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Dòng suối Đạ Mơ Rê, nguồn cung nước cho trạm cấp nước hiện đã cạn kiệt, buộc nhà máy nước Đạ Huoai.
Phải ngừng hoạt động, khiến hơn 700 hộ dân thị trấn Đạ Mơ ri, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Lâm vào cảnh thiếu nước sinh hoạt trầm trọng. Hiện chính quyền địa phương đang huy động phương tiện.
Đưa nước sinh hoạt miễn phí cho người dân nơi đây. Hai xe tải chất đầy các bồn chứa đã liên tục.
Chở nước sạch cấp miễn phí bảo đảm lượng nước phục vụ nhu cầu sinh hoạt thiết yếu cho hàng trăm.
Hộ dân. Trung bình mỗi hộ dân được cấp từ 100 đến 120 lít một ngày để bảo đảm cuộc sống sinh hoạt.
Sau nhiều ngày thiếu nước sinh hoạt, hàng trăm hộ dân thị trấn Đạ Mơ Ri đã vui mừng chuẩn bị xô.
Chậu, can, bồn chứa nước sinh hoạt để ổn định cuộc sống. Thời gian cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Thị trấn Đạ Mơ ri sẽ triển khai liên tục đến thời điểm trạm cấp nước Đạ Mơ ri hoạt động cấp nước.
Trở lại. Trước đó ngày 16 tháng 4, nhà máy nước Đạ Huoai thuộc công ty cổ phần cấp thoát nước Lâm Đồng.
Đã tạm ngừng cung cấp nước sinh hoạt trong thời điểm mùa khô hạn trên địa bàn thị trấn Đạ Mơ ri.
Nguyên nhân là do suối Đạm Rê đã khô kiệt, không còn nước để cung cấp cho trạm cấp nước sinh.
Hoạt Đạ Mơ Ri. Trạm cấp nước Đạ Mơ Ri ngừng hoạt động đã khiến 700 hộ dân thị trấn Đạ Mơ Ri lâm.
Vào cảnh thiếu nước sinh hoạt trầm trọng. Thưa quý vị, Đảng và Nhà nước luôn dành.
Những sự quan tâm đặc biệt tới cộng đồng người khuyết tật, giúp họ từng bước tạo lập cuộc sống.
Ổn định. Thời gian qua, các tập thể cá nhân, tổ chức đã nỗ lực trong những hoạt động hỗ trợ.
Người khuyết tật hòa nhập cộng đồng và nâng cao nhận thức của cộng đồng về khả năng của người khuyết tật.
Là những người trẻ rất tích cực tham gia các hoạt động nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng về khả.
Năng của người khuyết tật trong xã hội. Lã Minh Trường và các bạn của mình mong muốn rằng bên cạnh.
Việc giúp đỡ, hỗ trợ, cộng đồng hãy hiểu hơn về người khuyết tật, coi đó là những thành viên bình đẳng.
Trong xã hội. Đôi khi là có những cái việc mà người khuyết tật có thể làm được, những cái việc nào.
Phù hợp với cả năng lực của họ thì họ có thể làm được, nhưng mọi người vẫn chưa hiểu và cũng chưa thể.
Tin tưởng là người khuyết tật làm được và cũng không sẵn sàng trao cơ hội và trao những cái công việc đó.
Khuyết tật thì vô hình chung nó tạo ra những cái rào cản nhất định về việc tiếp cận cơ hội.
Như cái việc mà để họ có thể vượt qua được những cái rào cản đó để chúng ta có thể chia sẻ với nhau.
Chúng ta có thể thẳng thắn chia sẻ là làm thế nào để tôi có thể hỗ trợ bạn tốt nhất, thì đó đã là một.
Điều đáng quý rồi, chứ cũng chỉ cần xuất phát từ cái tâm, xuất phát từ sự chân thành, sự tử tế là mọi điều.
Sẽ trở nên tốt đẹp hơn. Bài đầu tiên tôi dạy sinh viên đấy là tôn trọng sự khác biệt của người khuyết tật.
Mỗi người có những cái khả năng khác nhau. Người khuyết tật cũng có những cái khả năng riêng và mình.
Hãy tôn trọng cái sự khác biệt của họ, chứ mình không coi đấy là cái yếu thế, nó chỉ là cái khác.
Biệt thôi. Rất nhiều người khuyết tật đã trở thành những người có tầm ảnh hưởng trong xã hội, mang lại.
Nhiều giá trị vật chất và tinh thần cho cộng đồng. Chúng ta phải công nhận những đóng góp hiện tại và tiềm năng mà người khuyết.
Cống hiến cho sự thịnh vượng và đa dạng của cộng đồng. Việt Nam đã tham gia Công ước của Liên Hợp Quốc.
Về quyền của người khuyết tật. Điều này thể hiện quan điểm nhất quán và những nỗ lực mạnh mẽ của.
Đảng, Nhà nước ta về quyền của người khuyết tật. Chắc chắn rằng Việt Nam sẽ tiếp tục đạt được những.
Kết quả thiết thực trong việc xây dựng một xã hội bình đẳng để người khuyết tật được sống độc lập.
Và tham gia tích cực vào đời sống xã hội.
Tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện nhiều chính sách chăm lo cho học sinh vùng.
Đồng bào dân tộc thiểu số nhằm nâng cao tỷ lệ học sinh dân tộc thiểu số được chăm sóc.
Giáo dục, góp phần duy trì kết quả phổ cập giáo dục.
Từ nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc.
Thiểu số và miền núi, trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang được đầu tư xây dựng thêm 12 phòng học, 24 phòng nội trú.
nhà bếp và nhà ăn cho học sinh với kinh phí hơn 17 tỷ đồng.
Dự kiến năm học 2024-2025, các công trình này sẽ hoàn thành và được đưa vào sử dụng. Khi mà được đầu tư xây dựng xong cơ sở vật chất thì chắc chắn cái chất lượng.
Toàn tỉnh Tuyên Quang hiện có 7 trường phổ thông dân tộc nội trú và 39 trường phổ thông dân tộc bán trú.
Với gần 23.000 học sinh, trong đó có hơn 21.100 học sinh dân tộc thiểu số.
Giai đoạn 2021-2024, Ủy ban nhân dân các huyện trong tỉnh Tuyên Quang tích cực đầu tư xây dựng mới 184 phòng ở bán trú.
Một nhà ăn, 12 công trình vệ sinh nước sạch, 188 phòng học với tổng kinh phí đầu tư xây dựng.
mua sắm trang thiết bị trên một trăm chín mươi hai tỷ đồng
92 tỷ đồng. Các trường đã xây dựng và triển khai có hiệu quả việc dạy học hai buổi trên ngày.
Trong đó tập trung vào công tác giáo dục mũi nhọn, giáo dục.
Đại trà và phụ đạo cho học sinh yếu kém.
Cũng chính vì thế nên là trong những năm gần đây.
Chất lượng dạy học của các trường phổ thông dân tộc nội trú và trường phổ thông dân tộc bán trú đã ngày càng được nâng lên.
Là tỉnh miền núi có tỷ lệ đồng bào dân tộc thiểu số chiếm khá cao.
Điều kiện kinh tế xã hội ở khu vực vùng sâu vùng xa vẫn còn nhiều khó khăn.
Những chính sách hỗ trợ cho học sinh vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Tạo điều kiện cho học sinh vùng đặc biệt khó khăn có cơ hội viết tiếp những ước mơ và được cắp sách đến trường.